Tại Nhà văn hóa Thanh niên Tp Hcm đã diễn ra vòng chung kết báo cáo viên tuyên truyền giỏi năm 2000.
Do Thành đoàn Tp Hcm tổ chức.
Được tổ chức từ ngày 17 tháng 9 đến ngày 9 tháng 11 với chủ đề Người truyền cảm hứng.
Hội thi báo cáo viên tuyên truyền giỏi của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tp Hồ Chí Minh.
Đã thu hút hơn 66 bài dự thi của các báo cáo viên đến từ các quận huyện đoàn và tương đương đoàn cơ sở trực thuộc.
Tại vùng chung kết, các báo cáo viên xuất sắc nhất đã trải qua phần thi thử tài diễn thuyết.
Thanh vận khéo, tư duy phản biện và sự am hiểu kiến thức lý luận của các báo cáo viên.
Ban tổ chức hội thi đã trao một giải nhất, một giải nhì, một giải ba, ba giải khuyến khích cho các báo cáo viên xuất sắc.
Cuối tháng 11 năm 2019, Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ là nơi hội ngộ hơn 90 báo cáo viên về dự và tranh tài.
Tại Liên hoan báo cáo viên giỏi toàn quốc năm 2019.